Hôm nay ngày 11 tháng 2, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhận hồ sơ phúc thẩm.
Vụ vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí, tham mô tài sản.
Tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Theo đó, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến đã gửi đơn kháng cáo.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Lê Tấn Hùng.
Cựu phó tổng giám đốc Sagri, Nguyễn Thị Thúy, nguyên kế toán trưởng Sagri, Đoàn Quang Hồi.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại dịch vụ lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Nguyễn Thị Tuyết Mai, nguyên trưởng phòng nhân sự hành chính Sagri, kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp hcm, Hồ Văn Ngon, cựu Phó Tổng Giám đốc Sagri.
Kháng cáo xem xét lại vụ án công tâm và kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm mà Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên ngày 18 tháng 12 năm 2021.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm kháng nghị một phần bản án sơ thẩm theo hướng xác định thiệt hại của vụ án thời điểm khởi tố là hơn 672 tỷ đồng.
Theo bản án sơ thẩm, khi giữ chức tổng giám đốc Sacri, ông Lê Tấn Hùng biết việc chuyển nhượng dự án khu nhà ở tại khu phố 4.
Phường Phước Long B, tp Thủ Đức chưa đủ điều kiện chuyển nhượng nhưng vẫn chỉ đạo cấp dưới hoàn thành thủ tục, ký văn bản đề nghị.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp nhận nhằm chuyển nhượng toàn bộ dự án cho Tổng công ty Phong Phú, gây thiệt hại hơn 672 tỷ đồng cho nhà nước.
Với vai trò Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, bị cáo Trần Vĩnh Tuyến đã ký quyết định chấp thuận chuyển nhượng dự án phát triển khu nhà ở.
Tại khu phố 4, phường Phước Long B do Sagri làm chủ đầu tư cho tổng công ty Phong Phú.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt bị cáo Trần Vĩnh Tuyến 6 năm tù, Trần Trọng Tuấn 6 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Lê Tấn Hùng bị phạt 25 năm tù về hai tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Ba bị cáo khác bị phạt mức án từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù giam.